Ngày 9 tháng 6, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương đã dự lễ bàn giao tiếp nhận công trình.
Phục dựng nhà làm việc Bộ Ngoại giao của khu di tích trụ sở Chính phủ Cách mạng Lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Công trình hoàn thành đúng vào dịp kỷ niệm 50 năm ngày thành lập.
Chính phủ Cách mạng Lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Công trình được phục dựng trên nền nhà cũ có tổng kinh phí hơn 6 tỷ đồng do bà Nguyễn Thị Bình.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Chính phủ Cách mạng Lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Chủ tịch Quỹ Hòa bình cùng các cá nhân của Quỹ Hòa bình và Phát triển Việt Nam, Viện Nghiên cứu Phát triển Phương Đông vận động đóng góp.
Công trình được giao cho tỉnh Quảng Trị quản lý, bảo vệ và khai thác sử dụng có hiệu quả.
Tại lễ khánh thành, đồng chí Nguyễn Văn Nên cùng gia đình nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Bình.
Trao cho tỉnh Quảng Trị một số kỷ vật của bà mang theo bên mình khi tham gia hội nghị Paris.
Dịp này, ban tổ chức đã trao 50 suất quà tặng cho 50 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Cam Lộ.